Vào ngày 20 tháng 7, lực lượng cảnh sát 113, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa phối hợp với công an phường 2 thành phố Đà Lạt thuyết phục và giải cứu thành công một trường hợp leo lên nóc nhà tầng 3 có tâm lý hoảng loạn bất ổn.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng cảnh sát 113 đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Lúc này cô gái trẻ khoảng 18 tuổi đang đứng tại khu vực mái tôn trên trần nhà.
Mặc dù nhiều người dân xung quanh khuyên nhủ thuyết phục nhưng nạn nhân vẫn cương quyết không chịu xuống.
Lực lượng cảnh sát 113 triển khai hai phương án, vừa tiếp cận công khai để động viên trấn an tinh thần.
Vừa bí mật bất ngờ xử lý an toàn khi nạn nhân không hợp tác.
Sau khoảng mười năm phút, lực lượng công an đã thuyết phục được cô gái và kịp thời đưa vào vị trí an toàn.